các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đến mười sáu h cùng ngày cơ quan công an đã xác định được hai đối tượng chủ mưu gây án là hai anh em ruột

Nghiệp vụ. Đến 16 giờ cùng ngày, cơ quan công an đã xác định được hai đối tượng chủ mưu gây án là hai anh em ruột Nguyễn Hữu Nghĩa, sinh năm 1977 và Nguyễn Thanh Nguyên, sinh năm 1987, cùng ngụ tại xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Cả hai đang lẩn trốn tại địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Được sự phối hợp tích cực của Công an tỉnh Vĩnh Long, đến 0 giờ 10 phút ngày 12 tháng 5.
Lực lượng phá án đã bắt giữ được Nghĩa khi đối tượng đang di chuyển trên đường tại ấp Long Thạnh.
Xã Lục Sĩ Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Khai thác nhanh, Nghĩa khai nhận địa điểm giam giữ nạn nhân là một căn nhà thuộc ấp Tân Hưng.
Xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đến 0 giờ 40 phút cùng ngày, các mũi trinh sát đã tiếp cận, bao vây, triển khai phương án giải cứu con tin.
Phát hiện bị bao vây, Nguyễn Thanh Nguyên đã manh động dùng dao kề cổ nạn nhân đòi cung cấp một ô tô.
Thả đối tượng Nghĩa để các đối tượng dẫn theo nạn nhân bỏ trốn.
Cơ quan công an đã kêu gọi vận động đối tượng bỏ hung khí để hưởng chính sách khoan hồng.
Nhưng đối tượng vẫn ngoan cố chống đối, đe dọa sát hại nạn nhân.
Đến 3 giờ 20 phút sáng 12 tháng 5, lợi dụng đối tượng mất cảnh giác, Thượng tá Huỳnh Minh Thơ.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang cùng các trinh sát đã ập vào quật ngã.
Tước hung khí, khống chế thành công đối tượng Nguyễn Thành Nguyên, giải cứu con tin an toàn.
Tiếp tục truy xét nóng, đến 6 giờ ngày 13 tháng 5, các trinh sát đã bắt được Nguyễn Quốc Thanh.
Sinh năm 1987, trú tại phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và Lý Minh Chánh.
Sinh năm 1978, sống lang thang khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Thấy anh C là phó giám đốc một công ty, gia đình có điều kiện kinh tế.
Nên bàn bạc thực hiện hành vi bắt cóc để đòi tiền chuộc.
Trước tiên, các đối tượng dùng giấy tờ giả để thuê một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Sau đó ngày 9 tháng 5, các đối tượng tiếp tục dùng giấy tờ giả thuê một căn nhà khác.
Tại khu dân cư Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Và liên hệ anh C đến làm hợp đồng trang trí nội thất.
Đến khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 5, khi anh C đến địa điểm nhà thuê tại tỉnh Hậu Giang.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay khống chế, lấy hết tài sản.
Và đưa anh C lên xe ô tô trở về căn nhà thuê tại tỉnh Vĩnh Long.
Sáng 11 tháng 5, các đối tượng sử dụng điện thoại di động và mạng xã hội của anh C.
Liên lạc nhiều lần với người nhà và yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng vào tài khoản của anh C.
Thông qua dịch vụ VNPay.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định.
Sáng 13 tháng 5, thông tin từ chính quyền địa phương thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng với người dân và lực lượng chức năng đang triển khai các phương án tìm kiếm cháu bé 6 tuổi đang bị mất tích.
Nạn nhân là cháu LPN, sinh năm 2018, trú tại tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Được cho là mất tích từ chiều 12 tháng 5.
Theo thông tin ban đầu từ chính quyền địa phương, cháu N có bệnh tăng động.
Ngày bình thường được cha mẹ gửi đến học ở ngôi trường mầm non trên địa bàn thị trấn.
Tuy nhiên, vào ngày 12 tháng 5 là chủ nhật nên trường nghỉ.
Có hai cô giáo trú tại địa phương đã nhận cháu về giữ tại nhà mình.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, các cô giáo phát hiện cửa bị mở.
Cháu N đã rời khỏi nơi giữ trẻ nên tìm kiếm và báo với người nhà cũng như chính quyền địa phương.
Một số người đã nhìn thấy cháu bé có dáng người như nạn nhân mất tích đi về hướng biển.
Ở khu vực tổ dân phố Hải Vân cách điểm giữ trẻ vài trăm mét.
Lực lượng biên phòng, công an, chính quyền địa phương cùng người dân đã tổ chức tìm kiếm cháu N.
Nhưng chỉ phát hiện một chiếc dép của nạn nhân ở trên bãi cát cạnh mép biển ở tổ dân phố Hải Vân.
Ngày 12 tháng 5, trên mạng xã hội Facebook chia sẻ thông tin hai du khách người Pháp.
Bị tài xế taxi thu 500.000 đồng cho một cuốc xe ngắn.
Sau đó, khách bỏ quên hộ chiếu, nam tài xế này còn yêu cầu trả thêm 500.000 đồng để trả lại.
Cụ thể, bài đăng cho biết hai người nước ngoài đi xe khách từ Sapa, Lào Cai về Hà Nội.
Được nhà xe trả xuống ở phố Trần Nhật Duật, Hoàn Kiếm.
Khi xuống xe, hai du khách này hỏi taxi về phố Chợ Gạo.
Cách điểm đón 100 mét thì bị một người đàn ông lái taxi lấy giá 500.000 đồng.
Sau đó, thấy hộ chiếu khách để quên trên xe, nam tài xế này đã quay lại trả đòi thêm 500.000 đồng nữa.
Dưới bài đăng kèm hình ảnh chiếc taxi do hai du khách nước ngoài cung cấp.
Mang biển kiểm soát 30E 112XX.
Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm Hà Nội cho biết.
Công an quận đã vào cuộc xác minh.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống qua điện thoại, đại diện hãng taxi Sao Thủ đô thông tin.
Chiếc xe taxi có biển kiểm soát 30E 112XX trong sự việc nêu trên đúng là từng chạy cho hãng.
Tuy nhiên, chiếc xe này đã sang nhượng cho người khác cách đây 2 năm và bây giờ không còn chạy cho hãng xe nữa.
Việc chiếc xe này chưa bóc số hotline của hãng khiến nhiều người hiểu nhầm đây là nhân viên của hãng xe.
Vì đại diện hãng taxi Sao Thủ đô cho hay, phía lực lượng chức năng cũng đã liên hệ phía hãng xe.
Để tìm hiểu về thông tin của chủ cũ chiếc xe, xác minh danh tính chủ xe mới.
Theo đó, liên quan tới sự việc, bà M quốc tịch Pháp cho biết bà cùng chồng mình là người trong sự việc.
Theo nữ du khách, đây là lần đầu vợ chồng bà đến Việt Nam để du lịch.
Cả hai đã đến Việt Nam vào khoảng một tuần trước với lịch trình tham quan Tam Cốc Ninh Bình, Sapa, Lào Cai, Hà Nội.
Ngày 12 tháng 5, họ trở về Hà Nội trước khi lên tàu đi Cát Bà, Hải Phòng, dự định đi du thuyền.
Theo vị khách, đêm ngày 11 tháng 5, hai người đi ô tô khách từ Sapa về văn phòng nhà xe tại số.
114 Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tại đây, họ bắt một chiếc taxi để tới số 9 Chợ Gạo.
Bà M kể, đến nơi, tài xế khóa cửa xe sau và đề nghị chúng tôi trả 500.000 đồng mới được xuống xe.
Trên thực tế, quãng đường từ 114 Trần Nhật Duật tới số 9 Chợ Gạo chưa đầy 200 mét.
Sau khi tài xế rời đi, người chồng phát hiện quên ví và hộ chiếu.
Tài xế taxi quay lại trả tài sản và đòi thêm 500.000 đồng.
Chúng tôi phải trả thêm tiền để nhận lại tài sản.
Vợ chồng tôi rất.
Bức xúc, bà cho biết đã gửi hình ảnh chiếc taxi, tài xế và thuật lại sự việc.
Nhờ hướng dẫn viên phản ánh đến cơ quan chức năng.
Nữ du khách bày tỏ sự việc đã gây ảnh hưởng tâm lý của vợ chồng bà.
Trước đó, anh Nguyễn Sơn, kinh doanh tour du lịch ở Hà Nội.
Đồng thời là người đăng tải sự việc lên mạng xã hội cho biết.
Vào dạng sáng cùng ngày, hai vị khách đã kết thúc chuyến đi Sapa, Lào Cai.
Họ được nhà xe trả lại khu vực đường Trần Nhật Duật.
Anh Sơn nói, theo kế hoạch, hai vị khách này sẽ bắt đầu sử dụng.
Tour du lịch của chúng tôi bắt đầu tại Hà Nội.
Chúng tôi đã dặn kỹ du khách hãy chờ ở nhà xe và sẽ có người đến đón.
Tuy nhiên, họ đã tự túc gọi taxi để đến điểm khởi hành.
Sau đó, hai du khách bắt một chiếc taxi để về số 9 phố Chợ Gạo.
Quãng đường đo thực tế cho thấy đoạn đường trên khoảng gần 200 mét.
Anh Sơn nói, tài xế taxi lấy 500.000 đồng, sau đó khách có để quên hộ chiếu trên xe.
Anh này quay lại đòi thêm 500.000 đồng nữa.
Các du khách chia sẻ họ cảm thấy bị lừa đảo với trải nghiệm tệ.
Hai du khách trên sau đó đã viết đơn kiến nghị gửi cơ quan công an.
Cách đây không lâu, vào ngày 18 tháng 7 năm 2023, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã ra quyết định xử phạt hai tài xế taxi dù mỗi người 11 triệu đồng vì chặt chém khách.
Cụ thể trước đó, trên mạng xã hội, một nhóm khách cho biết đi hai xe taxi 7 chỗ.
Từ khu vực Nam Ga Hạ Long tới bãi biển đối diện quảng trường Sun Carnival.
Quãng đường khoảng 7,5.
Km, thế nhưng bị hai lái xe taxi không màu, không phổ hiệu lấy phí 500.000 đồng.
Công an tp Hạ Long sau đó liên lạc với nhóm khách nói trên để đề nghị.
Cung cấp thông tin hai phương tiện thu giá cao.
Sau đó, đội cảnh sát giao thông, trật tự công an thành phố xác minh.
Được tài xế cùng phương tiện vi phạm.
Cụ thể, tài xế LQMK, trú tại phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long.
Là người lái taxi rủ mang biển kiểm soát 14A 487XX và NAT 33 tuổi.
Trú tại phường Hoành Bồ, thành phố Hạ Long.
Lái taxi dù có biển kiểm soát là 14A 629XX.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an, hai tài xế này thừa nhận hành vi vi phạm.
Khi kinh doanh vận tải bằng ô tô mà không có giấy phép kinh doanh vận tải theo quy định.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long.
Đã lập biên bản xử phạt hành chính mỗi lái xe 11 triệu đồng.